Với mong muốn đem đến giải pháp thiết thực cho các vấn đề được quan tâm.
Thông qua những liên kết quan trọng mà mỗi doanh nghiệp cần phải có.
Chiều qua tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra sự kiện Việt Nam CEO Forum 2016 với chủ đề.
CEO 3.0 liên kết sức mạnh Việt, nói mãi làm được không?
Tham dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại sự kiện, đồng chí Đinh La Thăng đã đặt ra câu hỏi về những mục tiêu cụ thể của doanh nghiệp.
Đội ngũ các CEO có thể kết nối hạ tầng chính sách hiện hành một cách minh bạch được hay không?
Có thể thích ứng được với các tiêu chuẩn của hệ thống hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Những bước chuẩn bị và mục tiêu từ nay đến năm 2020, cả nước có 1 triệu doanh nghiệp.
Trong đó Thành phố Hồ Chí Minh chiếm một nửa, có thể thành hiện thực và nó cần thêm điều kiện gì để thành hiện thực một cách chắc chắn.
Trao đổi tại buổi tọa đàm, đội ngũ các CEO đã tìm ra các mối liên kết chiến lược có góc nhìn mới.
Hiện đại, có khả năng thực thi cao, phù hợp với tình hình trong nước và xu hướng quốc tế với tầm nhìn toàn cầu.